Là giả. Khi mà em lên mạng em lấy những cái phôi con dấu rồi bắt đầu em về chỉnh sửa lại trên phần mềm ạ. Xong rồi em in trắng đen trên cái giấy in trên giấy nến, xong cho vào máy in, in ra, xong bắt đầu cho vào máy khắc dấu ạ, máy xong đổ keo vào khuôn, xong rồi đánh những keo thừa đi thì nó thành dấu ạ. Những loại giấy tờ nào mà em bán chạy nhất? Giấy tạm trú ạ. Giúp sức cho Trần Nguyên Đức trong đường dây này còn có đối tượng Trần Quang Hoàng, trú tại Thanh Hóa.
Tiến hành kiểm tra nơi thuê trọ của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ 42 mẫu dấu các loại.
Nhiều tài liệu, công cụ để phục vụ việc làm giả tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức nhà nước.
Theo lời khai của các đối tượng, các mẫu dấu, chữ ký, các loại giấy tờ.
Chúng đều tìm kiếm trên mạng, sau đó dùng phần mềm Photoshop để xử lý giống y như giấy tờ thật.

Như vậy, liên tiếp trong thời gian vừa qua, Công an thành phố Hà Nội đã đấu tranh bóc gỡ nhiều đường dây.
Ổ nhóm tội phạm làm giả con dấu, tài liệu cơ quan tổ chức nhà nước.
Những loại giấy tờ giả này len lỏi vào nhiều bộ hồ sơ, thủ tục của cơ quan, tổ chức nhà nước, gây ra tình trạng mất an ninh trật tự.
Cơ quan công an cảnh báo, từ việc triệt phá các ổ nhóm đối tượng chuyên sản xuất con dấu, tài liệu giả.
Sẽ tiếp tục điều tra truy xét những người có hành vi sử dụng các loại giấy tờ giả này và sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bất chấp quy định của thành phố về phòng ngừa dịch bệnh COVID-19, một cơ sở karaoke vẫn hoạt động lén lút.
Và thậm chí có nhiều khách hàng và nhân viên có dương tính với chất ma túy.
Vào tối ngày hôm qua, kiểm tra quán karaoke Qatar có địa chỉ tại số 151 đường Cách mạng Tháng 8.
Thuộc địa bàn phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng công an đã phát hiện hai phòng hát đang hoạt động với 21 người tụ tập vui chơi.
Thử test nhanh phát hiện 6 người dương tính với chất ma túy, thu giữ hai bình khí gây cười.
Được biết, loại hình karaoke vẫn chưa được thành phố cho phép hoạt động trở lại.
Nhưng cơ sở này vẫn lén lút nhận khách vào từ cửa sau.
Trước đó vào ngày 29 tháng 4, bất chấp quy định của thành phố về phòng ngừa dịch covid 19.
Cơ sở này vẫn hoạt động lén lút và bị phát hiện xử lý về hành vi tụ tập hát karaoke, sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đang phối hợp với công an phường lập biên bản để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Hữu Tuyên, sinh năm 1946, hộ khẩu thường trú tại số 522 Nguyễn Văn Cừ, phường Gia Thụy, quận Long Biên, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m78, lông mày rậm, sống mũi thẳng, dái tai trúc, mắt lồi và có sẹo cách 1 cm dưới trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Là đối tượng Trần Văn Thắng, sinh năm 1964.
Hộ khẩu thường trú tại 58 Nguyễn Thiện Thuật, phường Lê Lợi, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Và đối tượng Nguyễn Ngọc Tú, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Cộng Hòa, thị trấn Bần, huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.